Sau hơn một năm nỗ lực khắc phục sự cố môi trường biển, bên cạnh công tác đẩy nhanh tiến độ bồi thường thiệt hại cho bà con ngư dân.
Một vấn đề khác cũng được cấp ủy, chính quyền tỉnh Hà Tĩnh hết sức lưu tâm, đó chính là chuyển đổi nghề nghiệp.
Hỗ trợ người dân ven biển phục hồi sản xuất, góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Với 120 triệu đồng hỗ trợ sau sự cố môi trường biển, gia đình anh Dương Thìn ở xã Kỳ Ninh, thị xã Kỳ Anh.
Đã quyết định đầu tư mô hình chăn nuôi đà điểu. Những ngày đầu tuy còn gặp khó khăn, nhưng với sự nỗ lực, cố gắng.
Sau 8 tháng chăn nuôi, vợ chồng anh đã xuất bán lứa đà điểu đầu tiên trị giá trên 400 triệu đồng. Môi trường biển nó vừa rồi nó bị thiệt hại thì về là cá bán không được thì em cũng là hai vợ chồng tìm tôi là lên Ba Vì để về là cái đang chuyển đổi.
Thì có học hỏi 4-5 ngày ở trên Ba Vì. Sau khi về mình về nuôi thì một thời gian thì cũng tầm khoảng 6-7 tháng thì thu nhập thì khoảng tầm khoảng cùng 7-8 chục chứ. Thị xã Kỳ Anh là địa phương bị ảnh hưởng khá nặng nề sau sự cố môi trường với trên 16.000 trường hợp bị thiệt hại.
Để giúp người dân sớm phục hồi kinh tế, tái sản xuất trở lại, chính quyền địa phương đã đẩy nhanh tiến độ bồi thường.
Với trên 445 tỷ đồng, đồng thời hỗ trợ người dân đa dạng hóa các ngành nghề ven biển như làm nước mắm, chăn nuôi trang trại, nuôi trồng thủy sản.
Các cái mô hình ngày càng phát huy, làm giúp người dân có tăng thêm thu nhập trong quá trình vừa đồng hành với nghề biển.
Nhưng mà vừa có những nghề lúc rảnh rỗi có thể tham gia để rồi tăng thêm thu nhập cho bản thân.
Tùy vào thế mạnh của từng địa phương vùng biển, tỉnh Hà Tĩnh đã định hướng cho người dân sử dụng tiền bồi thường.
Để tái sản xuất với những ngành nghề phù hợp. Hiện những ngành nghề mới này đang hứa hẹn mang lại nguồn thu nhập ổn định cho người dân.
Tỉnh đã có nhiều cái chính sách rất là kịp thời để hỗ trợ cho bà con.
Và trong thời gian vừa rồi thì đã có rất nhiều mô hình, các cái điển hình tốt và có thể từ đây thì triển khai nhân rộng ra.
Để sớm khôi phục phát triển sản xuất, ổn định đời sống cho bà con ngư dân.
Đa dạng hóa ngành nghề tại địa phương vùng biển là một chủ trương đúng của chính quyền và người dân Hà Tĩnh.
Giải pháp này không chỉ giải quyết những khó khăn trước mắt mà còn góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Làm phong phú thêm các ngành nghề để người dân không còn phụ thuộc hoàn toàn vào nghề đi biển.